Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức lễ biểu dương 153 tập thể và 239 cá nhân.
Thực hiện tốt việc học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh năm hai nghìn.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh tới dự và phát biểu.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân nhận định.
Năm nay, các cấp ủy Đảng của thành phố đã có nhiều nỗ lực nhằm phát huy sáng kiến.
Hoàn thành nhiệm vụ kinh tế xã hội với nhiều giải pháp thiết thực.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân cũng nhắc nhở những nơi còn chậm thay đổi, chậm cải cách.
Thì hãy suy nghĩ đến hơn 10 triệu đồng bào thành phố, đến doanh nghiệp.
Đến kinh tế xã hội của thành phố và của cả nước để nhanh chóng khắc phục.
Nhân dịp này, Bí thư Thành ủy kêu gọi cán bộ, đảng viên lấy sự hài lòng của người dân.
Doanh nghiệp làm thước đo cho công việc của mình.
Đảng viên phải xung kích, đóng góp nhiều hơn, dám hy sinh hơn.
Để đơn vị hoàn thành tốt nhiệm vụ và để thành phố phát triển.